Với hơn 100 tỷ đồng. Đối với 39 bị cáo thì có 3 bị cáo bị tạm giam, 36 bị cáo được tại ngoại. Cũng trong sáng nay, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại thành phố Phan Thiết. Vụ án nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận bởi có liên quan tới hai bị cáo là Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết và Trần Hoàng Khôi, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết. Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018, hai bị cáo Đỗ Ngọc Điệp và Trần Hoàng Khôi ký quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trái với kế hoạch sử dụng đất hàng năm đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận phê duyệt.
Việc chuyển đổi liên quan tới 132 thửa đất với tổng diện tích hơn 170.000 m2, làm phá vỡ quy hoạch, xâm hại trực tiếp đến trật tự quản lý đất đai, đô thị trên địa bàn thành phố Phan Thiết, làm giảm hiệu lực quản lý nhà nước và lòng tin của nhân dân đối với công tác quản lý đất đai, đô thị tại địa phương.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng nay 12 tháng 1, hai bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình trong việc thiếu trách nhiệm, tin tưởng vào sự tham mưu của cấp dưới, dẫn đến việc ký cho chuyển đổi mục đích sử dụng đất từ đất trồng cây lâu năm lên đất ở đô thị không đúng theo quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng đã xem xét các tình tiết giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tuy nhiên, qua xem xét các tình tiết của vụ án, hội đồng xét xử của Tòa nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Thuận. Theo đó xử phạt Trần Hoàng Khôi, nguyên Phó Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết 4 năm tù giam, Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 3 đối tượng để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng bị khởi tố.
Gồm Hoàng Ngọc Vấn, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, Mạc Phi Long, trú tại huyện Đức Trọng và Bùi Lục Duy Long, trú tại huyện Di Linh, cùng ở tỉnh Lâm Đồng.